Tại Việt Nam hiện nay, các cơ quan ban ngành và cả cộng đồng xã hội đang nỗ lực không ngừng nhằm hỗ trợ và thúc đẩy quyền của người khuyết tật thông qua nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa.
Và góp phần không nhỏ trong việc tạo dựng một môi trường hòa nhập cho cộng đồng người khuyết tật Việt Nam là sự chung tay góp sức của các bạn trẻ.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận ngay sau đây của chúng tôi.
Là một cựu sinh viên của Học viện Báo chí và Tuyên truyền, nhưng ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường, Nguyễn Hà My đã luôn mong muốn được tiếp cận và làm việc với cộng đồng người khuyết tật.
Chính vì vậy mà Hà My đã tự mày mò, nghiên cứu và học hỏi ngôn ngữ ký hiệu để có thể sử dụng thành thạo và có thể tự tin giao tiếp với cộng đồng người khuyết tật như ngày hôm nay.
Đối với Hà My, người khuyết tật hoàn toàn có quyền bình đẳng như những người không khuyết tật khác.
Họ không phải là những người có khiếm khuyết mà chỉ đơn giản là bởi họ.
Chưa tận dụng và phát huy được thế mạnh của mình.
Với cái kinh nghiệm của mình thì tôi thấy là mình có thể mang tới nhiều cái lợi ích hơn cho xã hội, đặc biệt là những người khuyết tật, những người bạn của mình.
Bằng cách là hỗ trợ họ trong cái quá trình họ lập nghiệp cũng như là phát triển cái kỹ năng của bản thân, đặc biệt là trong vấn đề truyền thông và báo chí.
Người khuyết tật thì có rất là nhiều khả năng nhưng mà có một số rào cản khiến cho họ không thể phát huy hết được.
Thì đó là cái nghĩa vụ của những người bạn như những người bạn của người khuyết tật như là tôi.
Để có thể.
Đồng hành cùng họ và đưa cho họ tới những cái công cụ để họ có thể thể hiện được khả năng của mình.
Có mặt tại các hoạt động nhằm kỷ niệm Ngày Quốc tế Người Khuyết tật mùng 3 tháng 12 tại Hà Nội trong những ngày qua.
Nhiều bạn trẻ không khuyết tật đã không khỏi bất ngờ trước những khả năng vô tận của cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Những bức ảnh trong triển lãm ảnh với chủ đề Quyền của người khuyết tật, những điệu nhảy flash mob sôi động và nhiều hoạt động khác.
Như một minh chứng rõ nét về những gì mà cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam có thể làm được.
Hôm nay tham gia cái chương trình ấy, tôi thấy được những cái người khuyết tật người ta tham gia cái chương trình này.
Và thấy tự nhiên mình thấy được những cái khả năng của họ, những cái khả năng mà mình chưa bao giờ mình tưởng tượng ra là họ có thể làm như thế.
Ví dụ như là những cái khả năng mà việc chụp ảnh này, những khả năng mà đi hay là vẽ hay là làm nghề.
Cũng như là có một cái bức ảnh mà người ta làm đồ thủ công mỹ nghệ.
Thì riêng đối với cá nhân tôi hoặc là những cái người bình thường như tôi thì chắc là cũng không khó có thể làm được như họ.
Tôi thấy qua buổi triển lãm ngày hôm nay thì người khuyết tật thực ra là những người mà có những cái tiềm năng rất là lớn ạ.
Họ có những cái điểm mạnh rất riêng của mình. Tuy nhiên là vì có một số rào cản ấy mà khiến họ không thể vượt qua.
Khiến họ không thể dễ dàng tiếp cận được với mọi người với cả những cái tài năng mà họ có.
Thế nên là với tư cách là một người trẻ, qua chương trình này thì tôi mong là các bạn trẻ sẽ cùng nhau chung tay giúp đỡ các bạn người khuyết tật.
Để họ có thể đạt được những cái ước mơ, có thể phát huy hết được những cái tài năng của mình.
Tại Việt Nam hiện nay, các cơ quan ban ngành và cả cộng đồng, xã hội đang nỗ lực không ngừng nhằm hỗ trợ và thúc đẩy quyền của người khuyết tật.
Thông qua việc xây dựng và thực hiện các chính sách, pháp luật, hoạt động truyền thông và điều phối các chương trình hỗ trợ người khuyết tật.
Xây dựng và thực hiện các kế hoạch hành động hỗ trợ các tổ chức, cá nhân và gia đình người khuyết tật.
Và sự chung tay cùng những nhìn nhận đúng đắn khi nhìn vào khả năng, không nhìn vào sự khác biệt của các bạn trẻ Việt Nam.
sẽ là một trong những động lực góp phần giúp cộng đồng người khuyết tật
Cộng đồng người khuyết tật có được một cuộc sống độc lập và hòa nhập hơn.